Tức cải cách hành chính nổi bật trong tuần qua của các bộ ngành địa phương. Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa tổ chức tọa đàm Bảo hiểm xã hội thực hiện cải cách hành chính hướng tới thuận lợi cho doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh với đại diện của Hội Tư vấn Thuế, Vụ Bảo hiểm xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương, Bảo hiểm xã hội một số tỉnh thành phía Nam cùng đại diện 200 doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Tại buổi tọa đàm, nhóm nghiên cứu cải cách thủ tục hành chính của ngành bảo hiểm xã hội đánh giá cao sự nỗ lực của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng như bảo hiểm xã hội các địa phương trong việc thực hiện cải cách hành chính.
Nhất là nỗ lực ứng dụng công nghệ thông tin, thực hiện giao dịch điện tử trong việc tham gia bảo hiểm xã hội. Doanh nghiệp không còn phải xếp hàng chờ lấy số làm thủ tục nộp hồ sơ và nhận kết quả tại cơ quan bảo hiểm xã hội.
Những nỗ lực cải cách thủ tục hành chính đã giúp giảm tổng số giờ nộp thuế và bảo hiểm xã hội của doanh nghiệp xuống còn 121,5 giờ, qua đó giúp ngành bảo hiểm xã hội có thời gian để tăng cường quản lý, đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra, chấp hành chính sách chế độ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Thời gian qua, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã thực hiện cải cách thủ tục hành chính, gỡ nhiều nút thắt.
Đẩy nhanh tiến độ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất.
Từ ngày 1 tháng 8, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã khởi động các phần việc chuẩn bị liên quan tới cơ sở dữ liệu đất đai cũng như xây dựng phần mềm với mục tiêu lộ trình cấp giấy chứng nhận quyền qua mạng từ nay tới năm 2000.
Việc cấp giấy chứng nhận qua mạng là bước cải cách thủ tục hành chính quan trọng, thể hiện đúng mục tiêu công khai minh bạch trong lĩnh vực đất đai.
Tuy nhiên, để cấp giấy chứng nhận qua mạng phải có lộ trình và bước đi thích hợp.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2016, theo chỉ đạo của thành phố, Sở đã khởi động các phần việc chuẩn bị liên quan tới cơ sở dữ liệu đất đai, phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông để xây dựng phần mềm, đầu tư về hạ tầng công nghệ thông tin, cơ sở vật chất, nhân lực cho việc thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 đối với một số thủ tục hành chính liên quan đến cấp giấy chứng nhận và đăng ký biến động đất đai.
Nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã ban hành công văn số 1481 UBND KTTH về việc cập nhật và rút ngắn thời gian thực hiện thủ tục hành chính đối với các dự án đầu tư có sử dụng đất trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các sở ngành và địa phương cập nhật nội dung mới của các thủ tục hành chính liên quan đến dự án đầu tư có sử dụng đất và dự thảo văn bản quy định trình tự, thủ tục thực hiện dự án đầu tư có sử dụng đất trên địa bàn tỉnh.
Theo phụ lục đính kèm. Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu rà soát, cắt giảm thời gian thực hiện thủ tục hành chính tại các sở ngành và địa phương liên quan đến dự án đầu tư có sử dụng đất, đồng thời giảm tối thiểu là 20% số ngày giải quyết ở từng thủ tục hành chính cụ thể so với thời gian quy định hiện hành.